Trong lúc cả thế giới còn đang rất lo lắng về sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh viêm phổi cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, thì Việt Nam đón nhận một tin vui khi một trong hai bệnh nhân nhiễm đã được chữa khỏi.
Để có được thành công này là nhờ vào sự nỗ lực và tận tình cứu chữa cho ekip y bác sĩ của khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thanh Bình là một trong những người đầu tiên tiếp xúc và điều trị cho hai bệnh nhân.
Bị mắc bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona, còn gọi là nCoV gây ra.
Đây cũng là hai ca nhiễm đầu tiên được phát hiện tại Việt Nam.
Nhờ kinh nghiệm công tác lâu năm lại thường xuyên tiếp xúc nhiều loại bệnh nguy hiểm.
Bác sĩ Bình xác định phải đặt sự an nguy của người bệnh lên hàng đầu, tận tình cứu chữa dù vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Mình không những là điều trị cho bệnh nhân khỏi bệnh mà mình còn phải cái phòng chống dịch để nó về sau rồi.
Sau khi bệnh nhân xuất viện cũng rất là lo.
Ekip y bác sĩ trực tiếp điều trị cho hai bệnh nhân nhiễm nCoV, hai cha con người Trung Quốc của bệnh viện Chợ Rẫy gồm 30 người.
Trong đó có nhiều bác sĩ, điều dưỡng từng có kinh nghiệm chăm sóc điều trị các ca nhiễm SARS trước đây.
Với sự nỗ lực của bệnh viện và cả ekip y bác sĩ ở khoa bệnh nhiệt đới.
Sau gần một tuần điều trị cách ly, bệnh nhân Li Zichao sinh năm 1992, người con, đã được chữa khỏi.
Các xét nghiệm ncov đều cho kết quả âm tính.
Đây là thành công bước đầu và cũng là sự cổ vũ tinh thần rất quan trọng cho toàn ekip trực tiếp điều trị.
Họ đã coi bệnh nhân như người nhà của mình.
Khi mình chăm sóc bệnh nhân này, mình coi họ như người thân của mình.
Nên nghe được cái thông tin mà người ta hết bệnh á, mình rất là vui, vui lắm luôn.
Khi mà nhận được thông tin bệnh nhân chữa khỏi thì tôi rất là vui.
Và cũng rất là có một chút xíu là rất là tự hào về cái khả năng chữa bệnh của khoa của bệnh viện mình.
Bệnh nhân còn lại là Ly Tinh, sinh năm 1954, người cha, hiện đã hết sốt và có thể di chuyển trong phòng bệnh.
Đây là bệnh nhân đã từng phẫu thuật ung thư nên phục hồi chậm hơn người con.
Tuy nhiên, các bác sĩ đều đánh giá bệnh nhân này sẽ sớm được chữa khỏi.